Trước những diễn biến của trạm thu phí BOT Sóc Trăng, trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 1 liên tục xả trạm và ùn ứ giao thông.
Chiều qua ngày 8 tháng 1, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Ngay sau buổi làm việc, Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức họp báo để cung cấp thông tin cho báo chí.
Tại buổi họp, đại diện chủ đầu tư dự án BOT Sóc Trăng đã thông tin tình hình hoạt động của dự án BOT Sóc Trăng thời gian qua.
Dự án BOT Sóc Trăng có tổng vốn đầu tư hơn 1.400 tỷ đồng, thời gian thu phí hoàn vốn 18 năm 9 tháng.
Dự án bắt đầu từ cầu Trà Quýt, xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành đến xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, có tổng chiều dài trên 16 km.
Dự án có hai giai đoạn, một là mở rộng quốc lộ 1.
Thuộc xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành đến cửa ngõ thành phố Sóc Trăng dài hơn 8,5 km.
Hai là làm tuyến đường tránh thành phố Sóc Trăng dài gần 8 km.
Khi đầu tư cái tuyến BOT Sóc Trăng thì chúng tôi có hơn 2 tháng chúng tôi thu thử, là chúng tôi thu thử là đảm bảo được phương án tài chính, đảm bảo được việc. Nhưng chúng tôi khi thu thật.
Thì giảm đi rất lớn, giảm đi khoảng cỡ 30% thu thập.
Liên quan đến các phương án ổn định tình hình ở trạm thu phí BOT Sóc Trăng.
Khi hai ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 1 liên tục bị tài xế phản ứng, giao thông ùn ứ.
Khiến BOT đóng xả trạm liên tục, đại diện chủ đầu tư cho biết sẽ dùng phương án đối thoại.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã họp với Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Cũng đã thống nhất giao cho Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với nhà đầu tư, với Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để rà soát lại các cái xe mà nằm trong vùng ảnh hưởng để mà miễn giảm như là tôi vừa nói ở trên.
Tiến độ thì trong tháng 1 và càng sớm càng tốt, cái số liệu có càng sớm.
Nếu có sớm thì Tổng cục Đường bộ Việt Nam báo cáo Bộ cho miễn giảm ngay.
Theo đó, bắt đầu từ tháng 2 sẽ miễn giảm phí cho người dân trong vùng dự án theo bán kính, quy định tùy loại xe.
Sau cuộc họp, trạm thu phí BOT.
Sóc Trăng đã thu phí trở lại sau hơn 6 giờ xả trạm.